Tính đến thời điểm hiện tại, dịch bệnh COVID-19 đã lây lan ra 165 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với hơn 198 ca nhiễm, gần 8 ca tử vong.
Trong đó Italia đang trở thành ổ dịch lớn nhất với 2.503 người chết.
Bên cạnh đó, nhiều nước cũng ghi nhận những ca tử vong đầu tiên.
Bộ trưởng Y tế Thổ Nhĩ Kỳ ngày 17 tháng 3 thông báo nước này ghi nhận ca tử vong đầu tiên do SARS-CoV-2. Koronavirüsle mücadelemizde.
Là một người đàn ông 89 tuổi lây nhiễm virus từ một nhân viên có liên quan tới Trung Quốc.
Cùng ngày, Brazil thông báo nước này ghi nhận ca tử vong đầu tiên do SARS-CoV-2 ở bang Sao Paulo.
Gambia ngày 17 tháng 3 cũng thông báo ghi nhận ca nhiễm SARS-CoV-2. Bệnh nhân là một người phụ nữ trẻ tuổi mới tới từ Anh.
Người này đã tự cách ly sau khi có triệu chứng sốt.
Trong khi đó, cùng ngày, Thủ tướng Montenegro thông báo nước này ghi nhận hai ca đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đánh dấu mốc dịch bệnh.
COVID-19 đã lan khắp châu Âu mà không có nước nào tránh khỏi.
Các trường hợp mới nhiễm SARS-CoV-2 đều là phụ nữ.
Cả hai từng tới những vùng chịu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang lan rộng.
Nhiều quốc gia trên thế giới, đặc biệt là tại châu Âu, nơi dịch bệnh diễn biến rất phức tạp.
Đang tiếp tục siết chặt các biện pháp kiểm soát.
Theo đó, rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Đã nhất trí quyết định đóng cửa biên giới ngoài EU trong vòng 30 ngày.
Đối với những người không phải là công dân của khối để ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Tuyên bố được đưa ra sau cuộc họp trực tuyến giữa các lãnh đạo của EU.
Lệnh cấm nhập cảnh vào EU chỉ trừ một vài ngoại lệ nhỏ.
Liên quan đến công dân nước ngoài có quyền cư trú dài hạn tại một quốc gia thành viên.
Những trường hợp muốn vào vì lý do khẩn cấp đều phải được cấp phép.
Cùng với đó, EU thống nhất thiết lập các tuyến đường xanh.
Ưu tiên cho giao thông thiết yếu.
Để đảm bảo vận chuyển hàng hóa cũng như trang thiết bị y tế.
Các quốc gia thành viên cũng sẽ phối hợp để hồi hương các công dân châu Âu.
Bị mắc kẹt ở nước ngoài bởi vô số lệnh đóng cửa biên giới và cấm giao thông.
Tại Pháp, lệnh hạn chế đi lại 15 ngày đã bắt đầu có hiệu lực.
Theo đó, người dân được yêu cầu ở trong nhà, không được ra ngoài trừ khi thực sự cần thiết.
Anh cũng khuyến cáo người dân ngừng mọi chuyến đi không cần thiết ra nước ngoài trong 30 ngày tới.
Trong khi đó, Áo đã đưa thêm một số khu vực giáp biên giới với Thụy Sĩ và Đức vào diện phong tỏa.
Còn Hy Lạp cấm các chuyến thăm đến trại nhập cư trên cả nước, siết chặt hoạt động thương mại và tụ tập.
Hiện các nước vùng Tây Ban Căng cũng đóng cửa biên giới và tạm dừng bay quốc tế.
Tại các khu vực khác, Algeria tuyên bố đóng cửa biên giới và nghiêm cấm tất cả hoạt động tuần hành.
Biểu tình. Việc xuất khẩu lương thực, thực phẩm và mọi sản phẩm chiến lược cũng bị cấm vô thời hạn.
Argentina cho dừng toàn bộ giao thông công cộng liên tỉnh trong 5 ngày.
Nhằm hạn chế việc di chuyển của người dân, đặc biệt tới các điểm du lịch.
Còn Canada hiện đang cân nhắc triển khai các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
Như hỗ trợ tài chính cho doanh nghiệp và một số đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Còn tại Việt Nam, vào lúc 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 18 tháng 3, Viện Pasteur thông báo có một bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Nâng tổng số người mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 67 bệnh nhân.
Bệnh nhân là nam, 36 tuổi, địa chỉ tại thôn Văn Lâm 3.
Xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Bệnh nhân là người đi cùng bệnh nhân số 61 đến Malaysia vào ngày 27 tháng 2.
Và về Việt Nam vào ngày 4 tháng 3 trên chuyến bay VG 826 từ Malaysia về cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bệnh nhân đang được điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Đây là trường hợp thứ hai mắc COVID-19 tại tỉnh Ninh Thuận được phát hiện tính đến thời điểm này.
Vào tối qua, Bộ Y tế phát đi thông báo khẩn về các chuyến bay có hành khách mắc COVID-19.
Và đề nghị hành khách trên chuyến bay này cần liên hệ ngay với cơ quan y tế.
Các chuyến bay có hành khách mắc COVID-19 bao gồm EK 392 của Emirates Airlines từ Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 12 tháng 3 năm 2020.
BR 395 của Eva Air từ Đài Loan, Trung Quốc đến tp Hcm vào ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Bộ Y tế đề nghị tất cả các hành khách trên các chuyến bay nói trên liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố.
Để được hướng dẫn theo.
Sức khỏe. Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé máy bay trên các chuyến bay này.
Ngoài ra, các hành khách đi trên chuyến bay TG 917 của Thai Airways từ London đến Bangkok ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Và nối chuyến trở về Việt Nam cũng liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe. Sử dụng trang